Năm 2017, giá trị sản xuất công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp của huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định là gần 2.000 tỷ đồng.
Đạt 101,6% so với kế hoạch và tăng 15,6% so với năm trước, đưa tỷ trọng công nghiệp dịch vụ chiếm 45% trong tổng cơ cấu GDP.
Toàn huyện đã thu hút được hàng chục doanh nghiệp lớn trong và ngoài nước đầu tư 10 dự án trên địa bàn.
Đó là bước đột phá lớn đối với một huyện nông nghiệp như Hải Hậu, tạo tiền đề vững chắc để địa phương xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu, bền vững và phát triển.
Cái đề án về phát triển công nghiệp, tiểu công nghiệp trên địa bàn Hải Hậu chúng tôi.
Đây là một trong đề án trọng tâm có tính chất quyết định trong vấn đề thực hiện các nhiệm vụ kinh tế chính trị trên địa bàn.
Để có được kết quả khả quan đó, trên cơ sở rà soát, phân tích và căn cứ vào tình hình thực tế.
Đảng bộ huyện Hải Hậu đã xây dựng và ban hành nghị quyết chuyên đề phát triển công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, giải quyết việc làm trên địa bàn huyện giai đoạn hai nghìn.
Trên cơ sở đó, Ủy ban nhân dân huyện xây dựng các đề án cụ thể để thực hiện có hiệu quả.
Theo chủ trương này.
Xã Hải Minh được quy hoạch xây dựng làng nghề đồ gỗ mỹ nghệ.
Ban đầu chỉ xác định thu hút khoảng 40 hộ tham gia, nhưng đến nay cả xã có xấp xỉ 1.000 hộ sản xuất.
Thu hút trên 3.000 lao động trong và ngoài địa phương với thu nhập bình quân giao động từ 3 đến 5 triệu đồng mỗi người.